Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng cho biết, bệnh viện vừa cứu sống một bệnh nhân bị uốn ván nặng kèm theo thuyên tắc phổi.
Trước đó, bệnh nhân Mạch Văn Mẫn, 52 tuổi, ngụ tại thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng trong tình trạng co giật, ngưng tim, ngưng thở.
Ngay lập tức, bệnh nhân đã được các bác sĩ mở khí quản cấp cứu, dùng thuốc giãn cơ, an thần, thở máy mới kiểm soát được tình hình nguy hiểm.
Người nhà cho biết trước đó bệnh nhân bị sức ngoài da do tai nạn giao thông, thế nhưng sau 2 tuần xuất hiện tình trạng mỏi hàm, cứng hàm phải nhập viện.
Kết quả, bệnh nhân Mẫn được chẩn đoán bị uốn ván nặng và phải thở máy với áp lực và nồng độ oxy cao trong 12 ngày liên tiếp.
Ngoài ra, qua kết quả chụp CT scan ngực cho thấy bệnh nhân còn bị tác động mạch phổi hai bên.
Sau đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng đã tiến hành hội trần toàn viện để tìm ra phương pháp điều trị hiệu quả cho bệnh nhân.
Sau khi hội trần, các bác sĩ đã quyết định dùng thuốc ly giải huyết khối tiêu sợi huyết truyền cho bệnh nhân và tiếp tục theo dõi.
Hiện tại bệnh nhân ngưng thở máy có thể tự thở, sinh hiệu ổn, tự ăn, tập vận động và dự kiến có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Đặng Minh Hiền, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng cho biết, đây là trường hợp bị uốn ván nặng nhất từ trước đến nay tại bệnh viện tiếp nhận.
Tuy nhiên, nhờ vào chẩn đoán điều trị tích cực và sự phối hợp tốt giữa các chuyên khoa chuyên môn nên đã kịp thời cứu sống bệnh nhân.
Theo các bác sĩ, bệnh uốn ván là một bệnh nhiễm khuẩn nguy hiểm, có tỷ lệ tử vong cao, đặc trưng bởi sự tăng trương cơ lực và các cơn co cứng gây ra bởi một độc tố protein mạnh.
Uốn ván là một bệnh nhiễm trùng cấp tính, có tỷ lệ tử vong do ngoại độc tố của trực khuẩn uốn ván.
Khi mắc bệnh uốn ván, tỷ lệ tử vong rất cao, lên tới khoảng 20 90%. Đặc biệt là uốn ván rốn ở trẻ sơ sinh có thể lên tới tỷ lệ tử vong.
Trực khuẩn này phát triển tại vết thương trong điều kiện yếm khí, sau đó sẽ giải phóng ngoại độc tố vào máu, tấn công vào các bản mạch thần kinh, cơ, làm cho bệnh nhân bị cơn co cứng và trên nền co cứng đó sẽ xuất hiện các cơn co giật.
Thời kỳ ủ bệnh uốn ván sẽ khoảng từ 4 đến 21 ngày, tử vong do suy hô hấp, rối loạn thần kinh thực vật và ngưng tim.
Nguyên nhân gây ra bệnh uốn ván bao gồm do bị chảy sát và vết thương tiếp xúc trực tiếp với trực khuẩn uốn ván có trong đất, cát bụi, phân trâu bò, ngựa và gia cầm, cống rãnh, dụng cụ phẫu thuật không tiệt trùng. Xâm nhập vào các vết thương, vết xây xước phát triển thành ổ nhiễm trùng gây ra bệnh uốn ván.

Khí. Trong tự nhiên, chúng sẽ thường tạo thành các mô hình tròn, tự do hoặc nằm ở bất kỳ tế bào trực khuẩn, tạo thành hình dùi trống. Vi khuẩn uốn ván tồn tại trong ruột của các súc vật, đặc biệt là trong ruột của các gia súc ăn cỏ như ngựa, trâu và bò. Ngoài ra, vi khuẩn uốn ván cũng có thể tồn tại trong ruột của con người một cách bình thường mà không gây bệnh. Nha bào uốn ván có thể được tìm thấy trong đất và trên các đồ vật đã bị nhiễm bẩn bởi phân gia súc hoặc con người, hiện diện ở mọi nơi trong môi trường tự nhiên và có khả năng gây nhiễm trùng cho tất cả các loại vết thương. Thông thường, nha bào uốn ván xâm nhập vào cơ thể con người thông qua vết thương hở sâu đã bị nhiễm bẩn từ đất cát, bụi bẩn, phân người hoặc phân gia súc.
Chúng cũng có thể tấn công vào các vết sách, vết bỏng, vết thương dập nát hoặc các vết thương nhẹ thông qua các vết tiêm trích bị nhiễm bẩn.
Đôi khi nha bảo uốn ván cũng có thể gây ra nhiễm trùng sau khi phẫu thuật, nạo thai trong điều kiện không vệ sinh.
Hơn nữa, trong những trường hợp cơ quan cơ thể bị hoại tử, có các dị vật xâm nhập sẽ bị nhiễm bẩn, cũng có thể trở thành môi trường yếm khí cho nha bào uốn ván phát triển.
Ngoài ra, uốn ván có thể xâm nhập qua dây rốn trong quá trình sinh đẻ, một trong phương thức lây truyền phổ biến của bệnh uốn ván.
Điều này thường xảy ra do việc cắt dây rốn không vô trùng, dụng cụ bẩn hoặc sau sinh rốn của trẻ em chưa được vệ sinh sạch sẽ, băng rốn bị cắt, không được khử trùng dẫn tới bị nhiễm nha bào uốn ván.
Sau khi cơ thể bị nhiễm vi khuẩn uốn ván, bệnh sẽ không biểu hiện ngay mà sẽ phải trải qua một thời gian nhất định để ủ bệnh.
Bệnh uốn ván có thể phát triển qua 4 giai đoạn khác nhau, đó là giai đoạn ủ bệnh, giai đoạn phát triển bệnh, giai đoạn toàn phát và giai đoạn lui bệnh.
Mỗi giai đoạn bệnh đều có những triệu chứng khác nhau giúp cho người bệnh có thể nhận biết được tình trạng bệnh lý của mình.
Cụ thể, thời kỳ ủ bệnh, thời kỳ ủ bệnh uốn ván thường kéo dài từ 3 đến 21 ngày.
Thời gian ủ bệnh phụ thuộc vào đặc điểm, độ lớn và vị trí của vết thương.
Trung bình, thời gian ủ bệnh là khoảng 10 ngày kể từ khi bị thương và hầu hết các trường hợp bị uốn ván xuất hiện trong vòng 14 ngày.
Nếu các vết thương bị nhiễm bẩn nặng, thời gian ủ bệnh sẽ ngắn hơn và bệnh sẽ trở nên nặng hơn, khiến cho tiên lượng của bệnh sẽ trở nên xấu đi.
Thời kỳ khởi phát, giai đoạn này bắt đầu xuất hiện biểu hiện đầu tiên đó là cơn co cứng hàm, co cứng cơ cho đến khi xảy ra cơn co giật đầu tiên hoặc cơn co thắt hầu họng và thanh quản.
Thời gian đến khi xảy ra các biểu hiện này thường kéo dài từ 1 đến 7 ngày.
Nếu thời gian từ khi xuất hiện các triệu chứng ban đầu đến khi bệnh trở nên nghiêm trọng ngắn hơn thì có thể trong khoảng 48 giờ, có thể gây ra tiên lượng xấu hơn.
Các triệu chứng khác trong giai đoạn khởi phát do bệnh bao gồm mỏi cơ hàm, khó nuốt, khó nhai, khó mở miệng.
Sau đó, sự co cứng sẽ lan rộng tới các cơ quan liên quan, gây co cứng cơ, gây ra nhiều nếp nhăn và gây ra trong mày, co cứng cơ gáy, khiến cho cổ bị cứng, dần dần sẽ bị nghiêng ngược.
Co cứng cơ lưng, co cứng cơ bụng có thể dễ dàng nhận biết.
Và co cứng cơ các chi có thể làm tay chân liên tục ở tư thế gập.
Ngoài ra biểu hiện khác có thể bao gồm sốt cao, đổ mồ hôi rất nhiều và tốc độ nhịp tim tăng lên.
Thời kỳ toàn phát, đây là giai đoạn rất nghiêm trọng của bệnh với triệu chứng rõ ràng ở mức độ nghiêm trọng hơn.
Được tính từ các cơn co giật toàn thân, co thắt thầu họng, thanh quản xuất hiện đến khi bệnh bắt đầu giảm dần.
Thường thì giai đoạn này kéo dài từ 1 đến 3 tuần và đi kèm với những triệu chứng như co cứng toàn thân, khó thở hoặc thay đổi màu da tím tái.
Những trường hợp nặng hơn, người bệnh có thể bị xuất hiện dối loạn thần kinh thực vật.
Với những triệu chứng bao gồm da xanh tím tái, sốt cao 39 40 độ hoặc cao hơn, đờm phun ra nhiều, mồ hôi nhễ nhại.
Tăng hoặc giảm huyết áp một cách đột ngột, sốc huyết áp, các vấn đề về nhịp tim hoặc thậm chí có thể dẫn tới ngừng tim.
Cuối cùng là thời kỳ lùi bệnh, trong giai đoạn này các cơn co giật với những triệu chứng bắt đầu giảm dần đi, nhẹ hơn.
Miệng lấy lại khả năng mở rộng và phản xạ nước cũng được cải thiện.
Độ dài của giai đoạn này thường giao động trong vòng vài tuần hoặc một vài tháng, tùy vào cấp độ nghiêm trọng của bệnh.
Những đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh uốn ván bao gồm.
Những người nông dân làm vườn tiếp xúc với nhiều đất cát, bụi bẩn.
Những người làm việc trong trang trại, các nông trường chăn nuôi gia súc gia cầm.
Những người làm việc dọn vệ sinh, bao gồm cống rãnh và chuồng trại.
Các công nhân xây dựng công trình, thợ xây, quân đội và thanh niên tham gia xung phong.
Bệnh uốn ván có thể gây ra những biến chứng vô cùng nghiêm trọng như co thắt thở họng, thanh quản, làm tắc nghẽn đường thở, gây ngạt, ngưng thở, sặc, trào ngược dịch dạ dày vào phổi, gây ứ đọng đờm dãi và suy hô hấp, dẫn tới các cơn co giật kéo dài.
Ngoài ra, bệnh có thể dẫn tới nhiều biến chứng nghiêm trọng khác như viêm phế quản, viêm phổi, tắc nghẽn động mạch phổi, nhiễm khuẩn vết thương khí quản, viêm ở nơi chuyển tĩnh mạch, viêm xoang, nhiễm trùng đường tiết niệu hoặc huyết.
Bệnh còn có thể gây ra rối loạn thăng bằng nước, điện giải, suy thận và nhiều biến chứng khác như suy dinh dưỡng, cứng khớp, gãy xương, loét vùng tì đày, suy giảm tri giác do thiếu oxy kéo dài.
Các chuyên gia y tế cho biết, uốn ván là một bệnh cấp tính nguy hiểm, khi có triệu chứng xuất hiện, khả năng cứu chữa và phục hồi là rất thấp, nguy cơ tử vong là rất cao.
Vi khuẩn uốn ván thường xâm nhập vào cơ thể thông qua vết thương hở, chảy xước hoặc rách da. Do vậy, khi bị xây xước da, người dân không nên chủ quan mà cần phải rửa, vệ sinh vết thương đúng cách để phòng tránh nhiễm khuẩn.
Cùng với đó là tiêm phòng vaccine uốn ván, đây là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất.
Để bảo vệ sức khỏe và tính mạng, việc phòng ngừa uốn ván là vô cùng cần thiết.
Đây là một bệnh lý nguy hiểm có thể đe dọa tới tính mạng bất cứ lúc nào và dễ bị nhiễm. Hiện nay, tiêm vaccine phòng bệnh uốn ván được coi là biện pháp phòng ngừa tối ưu nhất.
Có rất nhiều loại vaccine phù hợp với từng đối tượng, bao gồm cả trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai và người lớn.
Vì vậy, mọi đối tượng nên tiêm vaccine để phòng ngừa lây bệnh, mắc bệnh uốn ván và giảm thiểu tối đa nguy cơ tử vong do bệnh lý này.